Kính chào quý vị khán giả, chào mừng quý vị đến với chương trình Điểm tựa tương lai của truyền hình Nhân dân.
Xây dựng nông thôn mới là trọng tâm phát triển nông nghiệp, nông thôn được Đảng, Nhà nước và các cấp, các ngành đặc biệt quan tâm.
Xác định ý nghĩa quan trọng của chương trình, những năm qua, ngành y tế và các địa phương đã tích cực chỉ đạo thực hiện tiêu chí y tế thuộc chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới nhằm nâng cao chất lượng chăm sóc sức khỏe ban đầu cho người dân, góp phần hoàn thành tiêu chí số 15 trong xây dựng nông thôn mới. Ghi nhận tại tỉnh Yên Bái.
Là xã vùng thấp trong vùng thâm canh của huyện Văn Yên, xã An Thịnh có trình độ dân trí chưa đồng đều và điều kiện kinh tế xã hội còn gặp nhiều khó khăn.
Tuy nhiên, sau 6 năm thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới, đến nay xã đã hoàn thành 19 trên 19 tiêu chí xây dựng nông thôn mới, có hệ thống đường giao thông liên thôn và thôn xóm tương đối hoàn chỉnh, thuận tiện cho việc đi lại, sản xuất, học tập và giao lưu hàng hóa trong vùng.
Vấn đề đặt ra cho An Thịnh trong thời gian tới là tiếp tục xây dựng nông thôn mới như thế nào, huy động sự vào cuộc của các tầng lớp nhân dân, đồng thời nâng cao chất lượng các tiêu chí, trong đó có công tác chăm sóc sức khỏe cho người dân.
Trong những nhiệm vụ đặc biệt quan trọng.
Tiêu chí xây dựng nông thôn mới thì trong đó có cái tiêu chí số 15 về y tế thì xã cũng đã quan tâm chỉ đạo đến các cái cơ sở y tế của xã, đặc biệt là trạm y tế xã là xây dựng và hàng năm là kiện toàn các ban chỉ đạo chăm sóc sức khỏe nhân dân, bởi vì xác định rằng việc xây dựng nông thôn mới gắn liền với việc chăm sóc sức khỏe cho nhân dân là những việc rất hết sức quan trọng. Trong 19 tiêu chí quốc gia về xây dựng nông thôn mới, có tiêu chí 15 y tế quy định rõ, xã phải đạt tiêu chí quốc gia về y tế và đạt tỷ lệ bảo hiểm y tế trên 70%.
Thực hiện tiêu chí 15 y tế được xã xác định là nhiệm vụ chính trị quan trọng.
Đối với năm 2017, tỷ lệ người dân trên toàn địa bàn xã tham gia bảo hiểm y tế chiếm 85%. Trong đó năm 2018, Đảng ủy chính quyền địa phương đã xây dựng kế hoạch sẽ đạt 93,7% tỷ lệ người dân tham gia bảo hiểm y tế.
Nhưng được sự quan tâm của Đảng bộ, Ủy ban Nhân dân tỉnh và ngành y tế, công tác chăm sóc sức khỏe cho người dân trên địa bàn tỉnh Yên Bái được thực hiện khá tốt.
Đa số các trạm y tế xã trên địa bàn tỉnh đã được xây mới, trang thiết bị cũng được đầu tư khang trang, đảm bảo tốt chức năng khám chữa bệnh và hoạt động dự phòng của trạm y tế tuyến xã. Tỉnh Yên Bái cũng đã bám sát được vào.
trang thiết bị cũng được đầu tư khang chữa bệnh và hoạt động dự phòng của trạm y tế tuyến xã trên địa bàn
trang thiết bị cũng được đầu tư khang chữa bệnh và hoạt động dự phòng của trạm y tế tuyến xã trên địa bàn